Việc hàng nghìn người thiệt mạng ở cả Thổ Nhĩ Kỳ và Syri do động đất đã vượt quá năng lực cứu hộ.
Cứu nạn của bất kỳ một quốc gia riêng lẻ nào.
Chính vì thế, cộng đồng quốc tế cũng đang đẩy nhanh công tác hỗ trợ cho Ankara và Damas.
Ngày 7 tháng 2, Ả Rập Xê Út đã chỉ đạo thiết lập một cầu hàng không để trợ giúp các nạn nhân của trận động đất ở Syria và Thổ Nhĩ Kỳ.
Cầu hàng không sẽ giúp cung cấp các dịch vụ y tế, chỗ ở, thực phẩm và hỗ trợ hậu cần.
Để giảm thiểu tác động của trận động đất đối với người dân Syri và Thổ Nhĩ Kỳ.
Cũng trong ngày 7 tháng 2, các chuyến bay cứu trợ đầu tiên của Ai Cập, Jordani, Kuwait và Qatar.
Đã cất cánh chở đầy thiết bị cứu hộ, lều, vật liệu hậu cần và y tế cho các nạn nhân của trận động đất ở Syri và Thổ Nhĩ Kỳ.
Ủy ban châu Âu EC thông báo đã điều lực lượng tìm kiếm cứu hộ từ 10 quốc gia thành viên Liên minh châu Âu EU tới Thổ Nhĩ Kỳ và Syri.
Mỹ cũng điều hai đội tìm kiếm cứu hộ, mỗi đội gồm 79 thành viên tới Thổ Nhĩ Kỳ.
Trung Quốc, Australia, New Zealand cùng nhiều quốc gia khác cũng thông báo viện trợ hàng triệu đô la Mỹ.
Hỗ trợ các nạn nhân bị ảnh hưởng của động đất tại miền nam Thổ Nhĩ Kỳ và miền bắc Syri.